Chương trình thời sự lúc 18 h 30 phút của truyền hình Nhân dân. Chương trình thời sự tối nay thứ hai ngày 22 tháng 5 sẽ có những nội dung chính sau đây.
Của việc không đạt tốc độ tăng trưởng kinh tế theo kế hoạch sẽ có tác động như thế nào đến các cái chỉ tiêu khác như tỷ lệ nợ công, bội chi ngân sách?
Cũng theo báo cáo thẩm tra của Ủy ban Kinh tế của Quốc hội, với quyết tâm cao không điều chỉnh chỉ tiêu tăng trưởng GDP 6,7.
Chính phủ, các bộ ngành địa phương cần tăng cường kỷ luật, kỷ cương hành chính, tiếp tục duy trì ổn định kinh tế vĩ mô.
Để tạo lập niềm tin đối với các nhà đầu tư và cộng đồng doanh nghiệp, thực hiện có hiệu quả các giải pháp.
Về cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh và nâng cao năng lực cạnh tranh quốc gia, đồng hành cùng doanh nghiệp.
Xây dựng và ban hành chương trình hành động triển khai các nghị quyết của hội nghị lần thứ 5 Ban Chấp hành Trung ương khóa 12.
Về hoàn thiện thể chế kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa, tạo lập thị trường cạnh tranh lành mạnh.
Cho các doanh nghiệp thuộc mọi thành phần kinh tế.
Chiều nay tiếp tục ngày làm việc đầu tiên của kỳ họp thứ ba Quốc hội khóa 14.
Quốc hội nghe các báo cáo về quyết toán ngân sách nhà nước năm hai nghìn mười bảy.
Theo Ủy ban Tài chính Ngân sách của Quốc hội, một số khoản thu không đạt dự toán được giao.
Nguồn thu chưa thực sự ổn định vững chắc, chi thường xuyên vẫn còn tình trạng lãng phí.
Chi sai chế độ quy định, không đúng mục đích, một số khoản chi quan trọng không đạt dự toán.
Sai phạm, thất thoát, lãng phí trong chi đầu tư xây dựng cơ bản vẫn xảy ra.
Nợ đọng khối lượng xây dựng cơ bản đã hoàn thành lớn.
Theo báo cáo kiểm toán, kết quả thực hiện chương trình nông thôn mới không đạt được mục tiêu.
Số xã đạt chuẩn nông thôn mới đề ra đến hết năm 2015 là 20%, chỉ đạt 17.
Đến ngày 31 tháng 1 năm 2016, có 53 tỉnh, thành phố phát sinh nợ đọng xây dựng cơ bản là trên 15.000 tỷ đồng.
Trong đó có trên 1.000 xã đạt chuẩn nông thôn mới, nợ đọng trên 7.000 tỷ đồng.
Kiểm toán nhà nước và Ủy ban Tài chính Ngân sách nhà nước cũng đề nghị Quốc hội xem xét.
Phê chuẩn quyết toán ngân sách nhà nước năm 2015.
Cụ thể, thu cân đối ngân sách nhà nước là.
1 291 342 tỷ đồng, chi cân đối ngân sách nhà nước là 1 502 189 tỷ đồng.
Và bội chi ngân sách nhà nước là 263.135 tỷ đồng, bằng 6,28% GDP thực tế.
Cũng trong phiên làm việc chiều nay, Quốc hội nghe tờ trình và báo cáo thẩm tra dự án luật sửa đổi.
Bổ sung một số điều của luật các tổ chức tín dụng, dự thảo nghị quyết về xử lý nợ xấu của các tổ chức tín dụng.
Theo Ngân hàng Nhà nước, dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật các tổ chức tín dụng.
Được soạn thảo theo hướng ban hành nhiều quy định mới nhằm ngăn ngừa tình trạng sở hữu chéo.
Cũng như các hành vi vi phạm trong lĩnh vực tín dụng.
Dự án này cũng bổ sung các quy định về trường hợp cho vay đặc biệt.
Quy trình xử lý các tổ chức tín dụng yếu kém, các biện pháp cần áp dụng trong các trường hợp đặc biệt.
Đối với dự thảo nghị quyết về xử lý nợ xấu của các tổ chức tín dụng.
Theo Ngân hàng Nhà nước, nếu các khó khăn, vướng mắc về xử lý nợ xấu không được tháo gỡ.
Thì sẽ không thể khơi thông được nguồn vốn của hệ thống ngân hàng.
Hạn chế quyền tiếp cận vốn của doanh nghiệp, khó giảm được lãi suất cho vay.
Qua đó ảnh hưởng đến mức độ an toàn, lành mạnh của hệ thống ngân hàng và tăng trưởng GDP của nền kinh tế.
Vì thế, việc hoàn thiện khuôn khổ pháp lý xử lý nợ xấu.
Theo hình thức ban hành nghị quyết của Quốc hội là rất cần thiết, đáp ứng yêu cầu cấp bách của thực tiễn.
Nhân ngày truyền thống phòng chống thiên tai 22 tháng 5 và ngày môi trường thế giới mùng 5 tháng 6.
Tại nhà văn hóa quân khu 5 thành phố Đà Nẵng đã diễn ra chương trình giao lưu nghệ thuật.
Chung tay sẵn sàng ứng phó với thiên tai, đồng chí Trịnh Đình Dũng, Phó Thủ tướng Chính phủ đã đến dự.
Trong hơn 8 năm qua, Quỹ hỗ trợ phòng tránh thiên tai miền Trung đã huy động được hơn 250 tỷ đồng.
Tổ chức trao trên 11.000 xuất quà cứu trợ khẩn cấp.
Xây dựng 87 công trình cộng đồng phòng tránh thiên tai ở các vùng thường xuyên xảy ra bão lũ.
Trồng hơn 100 hectare rừng ngập mặn phòng hộ bảo vệ đê biển, tập huấn và tổ chức các đội xung kích cứu hộ.
Cứu nạn cấp thôn xã gắn với hỗ trợ xây dựng công trình phòng tránh thiên tai tại gia đình.
Qua đó đã góp phần tích cực giúp đỡ người dân chủ động trong phòng chống bão lũ.
Phòng tránh và giảm nhẹ thiệt hại thiên tai.
Phát biểu tại đây, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng thay mặt Chính phủ và Ủy ban Quốc gia về biến đổi khí hậu.
Biểu dương và đánh giá cao các hoạt động hiệu quả, nghĩa tình, hỗ trợ trực tiếp.
Thiết thực người dân bị thiệt hại do thiên tai gây ra của Quỹ hỗ trợ phòng tránh thiên tai miền Trung thời gian qua.
Đồng thời mong muốn quỹ sẽ tiếp tục hoạt động hiệu quả, giúp người dân ứng phó hiệu quả với thiên tai.
Trong đêm giao lưu, Văn phòng Ủy ban Quốc gia tìm kiếm cứu nạn đã trao tượng trưng số quà bao gồm 1.000 áo phao.
Phao tròn, 300 phao bè với tổng trị giá hơn 2 tỷ đồng cho quỹ hỗ trợ thiên tai miền Trung.
Đại diện các tổ chức cá nhân hỗ trợ cho quỹ hỗ trợ thiên tai miền Trung tổng số tiền hơn 13 tỷ đồng.
Hôm nay, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đã tổ chức hội nghị trực tuyến toàn quốc.
Để triển khai công tác phòng chống thiên tai năm hai nghìn hai mươi.
Sau khi.
Lại truyền thống 71 năm ngày truyền thống phòng chống thiên tai.
Ban chỉ đạo Trung ương đã triển khai nhiệm vụ công tác phòng chống thiên tai năm 2015.
Theo đó, Việt Nam đang đứng trước nhiều thách thức trong công tác ứng phó với thiên tai.
Khi mà cường độ, tần suất và phạm vi ảnh hưởng của thiên tai với nước ta ngày càng tăng.
Năm 2016 đánh dấu một năm thiên tai, hạn hán, lũ lụt diễn ra khốc liệt ở cả ba miền Bắc, Trung, Nam.
Gây thiệt hại hàng chục nghìn tỷ đồng.
Năm 2017, theo dự báo của Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy.
Văn Trung ương, tình hình thiên tai vẫn sẽ có nhiều diễn biến khốc liệt và khó lường. Tình hình thiên tai của năm 2017 này có một cái điểm đáng lưu ý. Một cái điểm đầu tiên ấy, là cái mùa mưa ở các cái tỉnh phía Nam là đang xuất hiện sớm và càng ngày càng dồn dập. Mấy hôm nay chúng ta đều thấy tin từ thành phố Hồ Chí Minh, từ Cần Thơ, từ Tây Nguyên là mưa rất lớn và đang gây ra những cái thiệt hại nhất định ở phía về đây. Như vậy là cái cảnh báo mới nhất.
Chúng tôi đây chính là cái lũ lụt tại đồng bằng sông Cửu Long.
Năm nay có khả năng là có một cái hiện tượng gọi là lũ sớm và xuất hiện đâu đấy phải cuối tháng 7.
Lũ lụt tại miền Trung năm tới này, cuối năm nay thì có khả năng nó cũng vẫn là ở cái mức khốc liệt.
Từ việc phân tích các khó khăn thách thức trong công tác phòng chống thiên tai.
Các đại biểu đại diện các tỉnh đã đưa ra nhiều giải pháp để công tác phòng chống thiên tai năm 2017 phát huy hiệu quả.
Thiên tai nó bất thường như vậy thì chúng ta không thể tính theo những cái quy luật cũ được.
Mà chúng ta phải tạo ra một cái xã hội là luôn luôn phải có khả năng ứng phó với cái trường hợp nó bất ngờ xảy ra.
Như vậy thì công tác dự báo, công tác truyền thông để người dân trang bị kỹ năng cho người dân.
Rồi xây dựng các kịch bản để chúng ta khi mà có những kịch bản xảy ra bất thường như vậy.
Thì chúng ta có khả năng là ứng phó để giảm nhẹ các cái tác động bất lợi của nó.
Việt Nam là một trong những quốc gia chịu tác động nặng nề nhất.
Của biến đổi khí hậu.
Vì vậy, việc tăng cường các giải pháp để nâng cao năng lực phòng chống và ứng phó với thiên tai.
Có ý nghĩa rất quan trọng.
Trong đó đặc biệt chú ý nâng cao tính chủ động của các hộ gia đình.
Của từng người dân trong công tác phòng chống thiên tai sẽ giúp cho công tác này phát huy hiệu quả.
Tiếp theo chương trình, Hà Tĩnh, huyện Kỳ Anh nỗ lực hoàn thành chi trả bồi thường sự cố môi trường.
Cho người dân trước thời hạn. Nâng cao công.
Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ, các bộ ngành địa phương đã vào cuộc quyết liệt, đồng bộ.
Ban hành nhiều văn bản quy định chính sách bồi thường, hỗ trợ người dân ổn định đời sống.
Phần đấu đến hết tháng 6 năm 2017, hoàn thành dứt điểm công tác chi trả tiền bồi thường.
Hỗ trợ thiệt hại cho người dân.
Huyện Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh là một trong những huyện nằm ngay sát tâm điểm của sự cố môi trường.
Formosa. Để góp phần giúp người dân tái sản xuất, ổn định cuộc sống, cấp ủy chính quyền nơi đây đã và đang.
Đẩy nhanh tiến độ kê khai, rà soát, thẩm định đợt 4, đồng thời sẽ tiến hành chi trả từng phần sau khi được.
Ủy ban nhân dân tỉnh phê duyệt, phấn đấu hoàn thành trước thời hạn mà chính phủ đưa ra.
Anh Lê Xuân Đồng, thôn Xuân Phú, xã Kỳ Xuân, huyện Kỳ Anh là một trong những hộ nuôi.
Trồng bị ảnh hưởng từ sự cố môi trường biển được rà soát bổ sung trong đợt 4 này. Theo anh.
Việc rà soát kê khai đã được cấp ủy chính quyền triển khai một cách cẩn trọng, chính xác.
anh lê xuân đồng thôn xuân phú xã kỳ xuân phú xã kỳ xuân phú xã kỳ xuân phú xã kỳ xuân phú xã kỳ xuân phú xã kỳ xuân phú xã kỳ xuân phú xã kỳ xuân phú xã kỳ xuân phú xã kỳ xuân phú xã kỳ xuân phú xã kỳ xuân phú xã kỳ xuân phú xã kỳ xuân phú xã kỳ xuân phú xã kỳ xuân phú xã kỳ xuân phú xã kỳ xuân phú xã kỳ xuân phú xã kỳ xuân phú xã kỳ xu
Chi trả tiền bồi thường thiệt hại cho người dân là nhiệm vụ cấp bách hàng đầu.
Thời gian qua, cấp ủy chính quyền huyện Kỳ Anh đã huy động cả hệ thống chính trị vào cuộc.
Tập trung đi sâu đi sát, giải quyết những thắc mắc ý kiến của người dân.
Do đó, việc kiểm kê chi trả tiền đền bù hỗ trợ sự cố môi trường biển ở đây.
Được người dân hết sức đồng thuận, không có khiếu nại, khiếu kiện.
Trong quá trình tổ chức thực hiện thì chúng tôi rút ra mấy việc thế này.
Việc thứ nhất đó là phải giải quyết kịp thời, thỏa đáng các cái quyền lợi hợp pháp chính đáng của bà con.
Cái thứ hai là phải là có những nội dung nhân dân kiến nghị.
Thì phải là đối thoại sớm với bà con, không những tại huyện mà ngay tại cơ sở.
Những cái nội dung dân kiến nghị mà đúng thì chính quyền các cấp phải tiếp thu và phải điều chỉnh kịp thời.
Những nội dung dân kiến nghị nhưng mà ngoài thẩm quyền.
Thì phải báo cáo với kiến nghị về cấp trên.
Để có hướng xử lý sớm.
Và những nội dung nhân dân kiến nghị nhưng mà không đúng quy định.
Thì là cũng phải giải thích rõ và từ chối để nhân dân hiểu đồng thuận.
Với quy trình chặt chẽ, minh bạch từ rà soát kê khai đến tổ chức họp dân.
Nên hiện nay công tác thẩm định phê duyệt đợt 4 của huyện Kỳ Anh cơ bản đã hoàn thành 99.
Ủy ban nhân dân tỉnh đã duyệt chi trả hơn 6 tỷ đồng.
Thời gian tới, Ủy ban nhân dân huyện sẽ tiếp tục rà soát những đối tượng bổ sung theo quyết định của tỉnh.
Những đối tượng còn thiếu hồ sơ, phấn đấu hoàn thành việc chi trả cho người dân trước thời hạn 30 tháng 6.
Nhiều ngày qua, ngư dân ven đầm Cù Mông, Vịnh Xuân Đài, thị xã Sông Cầu, tỉnh Phú Yên.
Đồng loạt xuất bán tôm hùm giá cao so với cùng thời điểm năm ngoái.
Với giá như hiện nay, người nuôi tôm hùm thu lãi lớn.
Gần đây, giá tôm hùm thương phẩm tăng mạnh trở lại, trung bình từ 150 đến hơn 200 đồng một kg.
Với giá bán này, mỗi hộ nuôi.
Lãi ít nhất từ 70 triệu đồng trở lên, nhiều thì trên dưới 1 tỷ đồng.
Thời gian qua, để hạn chế tình trạng tôm hùm chết hàng loạt do nguồn nước bị ô nhiễm.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Phú Yên đã phối hợp với Viện Nghiên cứu Nuôi trồng Thủy sản 3.
Và Ủy ban nhân dân thị xã Sông Cầu tổ chức tập huấn phòng chống dịch bệnh thủy sản cho hơn 100 hộ nuôi.
Hướng dẫn cụ thể một số phác đồ điều trị các bệnh như đỏ thân, đen mang và bệnh sữa.
Ngoài ra, các hộ nuôi còn được tập huấn về quy định phòng chống dịch bệnh thủy sản.
Giải pháp phòng bệnh tổng hợp cho thủy sản nuôi và một số giải pháp xử lý ổ dịch bệnh động vật thủy sản.
Chanh không hạt là một trong ba sản phẩm nông sản xuất khẩu chủ lực của tỉnh Long An sau lúa gạo và thanh long.
Kim ngạch xuất khẩu của trái chanh năm sau tăng cao hơn so với năm trước và đang đứng ở mức trên 45 triệu đô la Mỹ một năm.
Cây chanh không hạt đang giúp cho người nông dân thu về tiền tỷ trên từng đơn vị diện tích.
Đến thời điểm này, nông dân đã trồng được khoảng 8.400 hectare, trong đó diện tích đang cho trái khoảng 6 hectare.
Năng suất bình quân khoảng 182 tấn trên một hectare một năm, sản lượng ước đạt trên 110.000 tấn một năm.
Trái chanh không hạt được các doanh nghiệp trong và ngoài tỉnh thu mua xuất khẩu sang Thái Lan, Malaysia, Singapore, EU, Trung Quốc và các nước Trung Đông.
Sản lượng chanh không hạt xuất khẩu khoảng 53.500 tấn một năm, kim ngạch xuất khẩu khoảng 45 triệu usd một năm.
Để mở rộng thị trường cho trái chanh không hạt xuất khẩu.
Sang nhiều nước, ngành nông nghiệp Long An đã tổ chức lại sản xuất theo các tiêu chuẩn GAP.
Đến thời điểm này, toàn tỉnh có 100 hectare chanh không hạt sản xuất theo tiêu chuẩn VietGAP và đã được cấp giấy chứng nhận VietGAP.
Để cây chanh không hạt phát triển ổn định và bền vững, ngành nông nghiệp tỉnh đang triển khai mạnh mô hình liên kết bốn nhà.
Nhà nước, nhà khoa học, nhà doanh nghiệp và nhà nông đang kết hợp với việc ứng dụng công nghệ cao từ sản xuất, chế biến đến tiêu thụ.
Ngành công thương sẽ hỗ trợ doanh nghiệp xúc tiến thương mại, mở rộng thị trường chanh không hạt cả trong và ngoài nước.
Và gây nhiều thiệt hại về kinh tế trong chăn nuôi gia cầm tại châu Á và các nơi khác trên thế giới.
Tại Đắk Lắk, dịch cúm gia cầm H5N1 đang bùng phát tại huyện Ea Súp.
Điều đáng nói là thói quen cho vịt chạy đồng của người dân nơi đây đang tiềm ẩn nhiều nguy cơ lây lan dịch bệnh.
Trên diện rộng.
Đây là hộ anh Triệu Việt Hùng ở thôn 10, xã Ea Lê, huyện Ea Súp, tỉnh Đắk Lắk.
Vào giữa tháng 5, đàn vịt nuôi chạy đồng của nhà anh khoảng 1.250 con đã bị nhiễm virus cúm gia cầm H5N1.
Ngay sau khi nhận được thông báo của chủ hộ, cơ quan thú y của xã Ea Lê và huyện Ea Súp đã đến triển khai công tác tiêu hủy.
Và các bước phòng dịch ở gia đình anh Hùng.
Mà buổi sáng thì nó ăn rất khỏe mà buổi chiều là nó xuống suối bởi vì nóng quá.
Nó chạy xuống suối, coi như là còn một.
Nói chung một số là nó không lên, nó có biểu hiện là không lên với lại quay đầu, vậy là mệt mỏi, rụt cổ, ỉu xìu, nói chung là bỏ ăn.
Tôi ra báo thú y xã với lại tất cả anh em nói chung là về xem đàn vịt gia đình nhà tôi như thế nào nhiều để xác định là bệnh như nào nhiều.
Nguyên nhân của các hộ chăn nuôi mình bị nhiễm bệnh cái cúm H5N1 là nguyên nhân thứ nhất.
Là do các hộ chăn nuôi mang tính chất tự phát mà nhiều hộ là cũng chăn nuôi nhỏ lẻ và chăn nuôi chạy đồng, đặc biệt là người ta không tiêm phòng.
Hiện nay, trên địa bàn huyện Ea Súp đã bị nhiễm virus cúm gia cầm H5N1 bùng phát tại 8 ổ dịch ở ba xã là Ea Rốc, Ea Tờ Mốt và Ea Lê.
Cơ quan chức năng đã tổ chức tiêu hủy được hơn 6 con da cầm.
Tuy nhiên, với việc chăn nuôi gia cầm tự phát nhỏ lẻ như ở huyện Ea Súp.
Thì việc quản lý và phòng dịch cúm H5N1 đang gặp.
Nhiều khó khăn.

Phát triển nông thôn hướng dẫn. Và hiện nay thì với tổng số là như vậy.
Thì cũng mong rằng là về phía huyện là tập trung cho cái công tác là bao vây chống dịch.
Với việc người dân nuôi vịt tự phát và công tác tiêm ngừa chưa được chú trọng.
Nên rất dễ bùng phát dịch trên địa bàn huyện Ea Súp.
Thêm vào đó là thói quen cho vịt chạy đồng sau khi thu hoạch lúa sẽ tạo nguy cơ cao.
Khiến cho dịch bệnh lây lan và bùng phát trên diện rộng.
Thực trạng này đòi hỏi các cơ quan chức năng của huyện Ea Súp, tỉnh Đắk Lắk cần quan tâm hơn nữa công tác tuyên truyền cho người dân.
Hạn chế tình trạng cho vịt chạy đồng nhằm tránh xảy ra bùng phát dịch cúm H5N1 trên địa bàn.
Trong phần tin quốc tế, Thái Lan đánh bom bệnh viện quân y ở Bangkok, ít nhất 24 người bị thương.
Mỹ chi trả chi phí cho THAAD tại Hàn Quốc.
Sáng nay một vụ nổ.
Đã xảy ra tại một bệnh viện quân y ở thủ đô Bangkok của Thái Lan, khiến ít nhất 24 người bị thương.
Hiện chưa có tổ chức nào đứng ra nhận trách nhiệm vụ đánh bom này.
Vụ tấn công xảy ra vào lúc 11 giờ trưa ngày hôm nay tại khu vực sảnh Chalem Phrakiat.
Nơi dành riêng cho các cựu sĩ quan quân đội đăng ký khám tại bệnh viện.
Cảnh sát cho biết ít nhất 24 người đã bị thương trong vụ nổ, phần lớn là người lớn tuổi do bị trúng các mảnh kính vỡ.
Cảnh sát Bangkok cho biết các bằng chứng còn sót lại sau vụ nổ cho thấy đây là một vụ tấn công bằng bom.
Pin và dây điện được tìm thấy tại hiện trường. Đó là một quả bom. Chúng tôi tìm thấy nhiều vật liệu được dùng để chế tạo bom tại hiện trường. Chúng tôi sẽ triệu
Các nạn nhân đã được đưa đi cấp cứu ở khu vực khác.
Không có thông tin về trường hợp nào bị nguy hiểm đến tính mạng.
Cảnh sát vẫn chưa xác định được nghi phạm tiến hành vụ tấn công và đang xem xét các camera an ninh trong bệnh viện.
Chưa có nhóm nào lên tiếng.
Nhận trách nhiệm vụ việc trên.
Hôm nay, Hàn Quốc và Mỹ vừa tiếp tục thảo luận về quá trình thanh toán chi phí cho việc triển khai hệ thống phòng thủ tên lửa tầm cao giai đoạn cuối THAAD của Mỹ tại Hàn Quốc.
Theo thông báo của Văn phòng Tổng thống Hàn Quốc cho biết, Mỹ nhất trí sẽ chi trả cho quá trình triển khai hệ thống phòng thủ tên lửa này.
Thông báo cho biết, sau cuộc hội đàm với Chủ tịch Ủy ban Quân lực của Thượng viện Mỹ, Thượng nghị sĩ John McCain, đặc phái viên của Tổng thống Hàn Quốc là ông Hong Sok-hun cho biết.
Phía Mỹ đã đưa ra cam kết chắc chắn về vấn đề chi trả các khoản phí cho việc triển khai THAAD.
Ngoài ra, hai bên cũng thảo luận về tầm quan trọng của Liên minh Mỹ-Hàn trước những vấn đề nóng hiện nay.
Cũng theo thông báo, đặc phái viên Hong Sok-hun cũng đề cập tới vai trò của Trung Quốc trong vấn đề THAAD khi cho rằng Hàn Quốc và Mỹ cần phối hợp chặt chẽ và hợp tác với Bắc Kinh để hạn chế các nguy cơ tiềm ẩn.
Hiện phía Mỹ chưa đưa ra bình luận nào sau tuyên bố trên của Hàn Quốc.
Trong khi đó, hãng thông tấn Trung ương Triều Tiên KCNA hôm nay vừa đưa tin, nhà lãnh đạo nước này Kim Jong-un đã phê chuẩn việc triển khai một loại tên lửa đạn đạo tầm trung mới để sử dụng trong chiến đấu.
Cũng liên quan tới tình hình căng thẳng trên bán đảo Triều Tiên, Mỹ vừa khẳng định Washington mới chỉ ở giai đoạn đầu trong việc gây sức ép đối với Bình Nhưỡng và có thể đưa ra những động thái cứng rắn hơn nữa.
Trả lời phỏng vấn trên truyền hình, Ngoại trưởng Mỹ Rex Tillerson cho rằng vụ phóng tên lửa mới nhất của Triều Tiên là đáng thất vọng và làm phức tạp thêm tình hình trong khu vực.
Đồng thời phản đối ý kiến cho rằng đây là dấu hiệu cho thấy cách tiếp cận của Mỹ trong giải quyết những thách thức do Triều Tiên đặt ra không mang lại hiệu quả.
Ông Tillerson nhấn mạnh Mỹ mới chỉ ở giai đoạn đầu trong việc gây áp lực kinh tế cũng như ngoại giao đối với Triều Tiên và hy vọng nước này có thể nhận ra rằng. 있습니다.
Việc phát triển chương trình hạt nhân và tên lửa không phải là giải pháp để đạt được sự ổn định về an ninh cũng như thịnh vượng.
Trước đó, Tổng thống Mỹ Donald Trump nhấn mạnh rằng Mỹ vẫn đang xem xét tất cả những giải pháp có thể để giải quyết vấn đề hạt nhân của Bình Nhưỡng.
Và cho biết đã phái một nhóm tàu tấn công tới vùng biển ngoài khơi của Triều Tiên nhằm gia tăng sức ép.
Chính quyền Syria vừa giành lại quyền kiểm soát hoàn toàn thành phố Homs, miền trung Syria, sau khi lực lượng chống đối rời khỏi thành trì cuối cùng tại quận Anwa.
Những chiếc xe buýt cuối cùng chở các tay súng và gia đình họ đã rời khỏi quận Anwaar.
Theo thỏa thuận mà lực lượng này và chính quyền Damas ký kết hồi năm 2015, các tay súng được di chuyển an toàn về các khu vực lực lượng này đang kiểm soát tại miền Bắc Syria.
Kể từ tháng 3 vừa qua, 12 nhóm quân chống đối cùng gia đình đã rời khỏi Anwaar.
Ước tính tổng số người rời khỏi đây là hơn 17.000 người, trong đó có 7.000 tay súng.
Theo số liệu thống kê trước khi xảy ra cuộc nội chiến tại Syria cách đây 6 năm, tại quận Al-Waer có 300.000 người.
Và sau đó con số này đã giảm xuống còn 75.000 người.
Việc giải phóng hoàn toàn thành phố Homs khỏi lực lượng chống đối được xem là một bước đi quan trọng để chính phủ quốc gia Trung Đông này.
Tiếp tục mở rộng các chiến dịch giải phóng ở thành phố lớn khác như Latakia, Aleppo và Hama.
Phong trào Hồi giáo Hamas của Palestine vừa bác bỏ tuyên bố của Tổng thống Mỹ Donald Trump đưa ra trong bài phát biểu tại Ả Rập Xê Út.
Cho rằng phong trào này có liên hệ với mạng lưới khủng bố quốc tế Al Qaeda.
Và tổ chức nhà nước Hồi giáo IS tự xưng.
Người phát ngôn của Hamas cho biết những lời nhận xét của Tổng thống Mỹ Donald Trump hôm 20 tháng 5 là sự diễn giải sai sự thật và mang tính định kiến.
Hamas tuyên bố phong trào này chống Israel chứ không phải phương Tây và không phải là tổ chức khủng bố như lâu nay phương Tây cáo buộc.
Trước đó, Tổng thống Mỹ Donald Trump đã kêu gọi các nhà lãnh đạo Trung Đông chiến đấu chống cuộc khủng hoảng chủ nghĩa Hồi giáo cực đoan xuất phát từ khu vực này.
Và xem cuộc chiến chống chủ nghĩa khủng bố như một trận chiến.
Giữa cái tốt và cái xấu, chứ không phải là sự xung đột giữa phương Tây và đạo Hồi.
Phong trào Hồi giáo Hamas nắm quyền kiểm soát dải Gaza từ năm 2007.
Cho đến nay, Mỹ thừa nhận phong trào Fatah của Tổng thống Mahmoud Abbas là đại diện cho người Palestine, trong khi liệt Hamas vào danh sách các tổ chức khủng bố.
hãy giữ cái tốt và cái xấu chứ không phải là sự xung đột giữa phong trào fatah của tổng thống hamas vào danh sách các tổ chức khủng bố